Thời tiết chuyển từ nóng sang lạnh một cách đột ngột.
Những ngày vừa qua đã khiến tình trạng bệnh nhân đột quỵ gia tăng.
Nhất là độ tuổi từ 50 tuổi trở lên, ghi nhận tại khoa ngoại thần kinh của Bệnh viện Thanh Nhàn.
Thời tiết giao mùa, nhiệt độ thay đổi thất thường khiến cơ thể con người.
Nhất là những người lớn tuổi khó thích ứng kịp, dễ dẫn tới đột quỵ.
Hoặc một số biến cố tim mạch nguy hiểm như nhồi máu cơ tim.
Nếu không được cấp cứu kịp thời có thể dẫn tới nguy cơ tử vong.

Đa số những bệnh nhân đột quỵ nhập viện thời điểm này đều có tiền sử tăng huyết áp.
Bệnh tim mạch. Trong thời tiết giao mùa, cơ thể bị lạnh cũng dễ làm tăng huyết áp đột ngột.
Gây ra cơn tăng huyết áp kịch phát có thể vỡ mạch máu dẫn tới đột quỵ.
Nếu người thân trong gia đình có các triệu chứng của bệnh đột quỵ như méo miệng.
Nói khó, liệt tay chân, hôn mê, đau đầu nôn mửa, người nhà cần liên hệ ngay với trung tâm cấp cứu.
Trong thời gian chờ đợi, cần để bệnh nhân nằm yên, nới rộng quần áo, theo dõi sắc mặt, nhịp thở.
Nếu bệnh nhân nôn ói, cần để đầu nghiêng sang một bên, lấy các chất nôn từ mũi và miệng bệnh nhân.
Tuyệt đối tránh cạo gió, châm cứu hay bấm huyệt. Bệnh lý đột quỵ thì rất hay gặp vào thời điểm thu.

trong thời gian chờ đợi cần để bệnh nhân nằm yên nới rộng quần áo theo dõi sắc mặt nhịp thở